Chiều tối ngày 2 tháng 9, mưa nặng hạt bao trùm các huyện miền núi của tỉnh Phú Yên.
Cứu hàng nghìn hecta cây trồng khô cháy, khiến cho nông dân phấn khởi.
Theo nông dân các huyện miền núi của tỉnh Phú Yên, từ đầu năm 2018 đến nay.
Trời khô hanh kéo dài hơn mọi năm, nhiều nơi thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Trong khi đó hàng ngàn hectare mía sắn, các loại cây trồng chủ lực bị khô héo và cháy.
Nặng nhất là vụ cháy hơn 35 hectare mía ở huyện miền núi Sơn Hòa.
Khiến cho nông dân thiệt hại hàng tỷ đồng.
Cơn mưa chiều tối ngày hôm qua mùng 2 tháng 9 đã làm thời tiết mát mẻ.
Cứu hàng ngàn hectare cây trồng đang trong quá trình chết khô.
Đặc biệt là sắn, mía và nguy cơ cháy rừng trồng đang ở mức đỉnh điểm.